Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa đồng ý với đề nghị về việc tổ chức hội nghị toàn quốc về du lịch.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Chuẩn bị kỹ về nội dung và chương trình hội nghị, bảo đảm an toàn tuyệt đối về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hội nghị toàn quốc về du lịch dự kiến sẽ được tổ chức tại Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Bên cạnh đó, hội nghị sẽ có các hoạt động bên lề như diễn đàn trực tuyến.
Hiến kế phát triển liên kết du lịch giữa vùng kinh tế trọng điểm miền Trung và thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đón các đoàn khách đầu tiên theo chương trình kết nối.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng với Quảng Nam và các tỉnh miền Trung.
Sau gần một năm các hoạt động du lịch phải ngừng trệ vì dịch bệnh.
Đồng thời cũng là sự kiện hiện thực hóa chỉ đạo của Chính phủ về thực hiện mục tiêu kép.
Là kiểm soát hiệu quả dịch bệnh và nhanh chóng đưa nền kinh tế trở lại hoạt động bình thường.